Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 4 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành công điện số 8857 ngày 3 tháng 12 năm 2021.
Về tăng cường công tác quản lý, thanh tra, kiểm tra việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Tài chính khẩn trương thực hiện thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Việc tuân thủ pháp luật về phát hành và sử dụng vốn thu được từ phát hành trái phiếu.
Báo cáo Thủ tướng trước ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Bộ Tài chính khẩn trương rà soát các quy định pháp luật liên quan đến thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Và phát hành trái phiếu doanh nghiệp để kịp thời sửa đổi, bổ sung nhằm tăng cường hiệu lực, hiệu quả.
Công tác quản lý, giám sát thị trường trái phiếu doanh nghiệp, bảo đảm thị trường phát triển lành mạnh, minh bạch, an toàn.
Thủ tướng giao Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra tình hình.
Và hoạt động đầu tư trái phiếu doanh nghiệp của các tổ chức tín dụng, kịp thời phát hiện và cảnh báo các rủi ro.
Có biện pháp xử lý theo quy định, bảo đảm an toàn hệ thống các tổ chức tín dụng.
Đồng thời, Bộ Công an phối hợp với Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các cơ quan có liên quan.
Nắm bắt tình hình, tiếp nhận thông tin vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật nếu có để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán mùa xuân Nhâm Dần năm 2022.
Thì Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã yêu cầu các doanh nghiệp vận tải, bến xe bố trí đầy đủ xe, tăng cường phục vụ hành khách.
Đồng thời tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Các đơn vị vận tải hoạt động vận tải khách liên tỉnh, hợp đồng và du lịch cần xây dựng phương án bố trí xe dự phòng, xe tăng cường.
Để phục vụ kịp thời, đáp ứng khi cần thiết, huy động tối đa phương tiện phục vụ trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và lễ hội xuân Nhâm Dần.
Xây dựng phương án phối kết hợp với các lực lượng chức năng như công an thành phố và chính quyền địa phương, thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Để giữ gìn trật tự, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong và ngoài khu vực các bến xe.
Các nhà xe cần chủ động phối hợp với bến xe tổ chức bán vé trực tuyến cho hành khách, hạn chế tối đa để hành khách phải chen lấn xô đẩy tranh giành chỗ lên xe.
Thành phố yêu cầu.
Các bến xe tuân thủ nghiêm quy định về phòng chống dịch COVID-19, tăng cường tuyên truyền trên hệ thống thông tin của bến để hành khách nâng cao ý thức phòng chống dịch COVID-19.
Đối với đơn vị hoạt động vận tải khách bằng xe taxi, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu bố trí phương tiện đảm bảo về số lượng, chất lượng và người lái phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân trên địa bàn.
Thưa quý vị, chỉ trong một ngày, lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang đã phát hiện và bắt quả tang 3 xe tải vận chuyển số lượng lớn quần áo, thức ăn gia súc, nước ngọt và đồ điện xuất xứ từ nước ngoài và không rõ nguồn gốc.
Tổng giá trị hàng hóa trên 1,3 tỷ đồng.
Ngày 3 tháng 12 tại khu vực huyện Tịnh Biên, tổ liên ngành tiến hành phát hiện bắt quả tang hai xe ô tô tải do tài xế La Cẩm Đường điều khiển.
Trên xe có vận chuyển 8.610 bộ quần áo trẻ em và 1.550 áo khoác và xe ô tô tải biển kiểm soát 65C 12459 do tài xế Nguyễn Quốc Hậu điều khiển.
Trên xe có vận chuyển 20 tấn, tức là 800 bao thức ăn gia súc nhãn mác nước ngoài.
Sáng cùng ngày, tại khu vực thuộc thành phố Châu Đốc, tổ liên ngành phối hợp cùng lực lượng quản lý thị trường kiểm tra, phát hiện trên ô tô tải biển kiểm soát 67C 08489 do Lê Thanh Tình làm lái xe.
Có một lượng hàng hóa có nhãn mác nước ngoài và không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, các tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác bàn giao cho các đơn vị chức năng lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Mới đây thì lực lượng quản lý thị trường đã ra mắt phòng trưng bày nhận diện hàng thật hàng giả, giới thiệu những sản phẩm mặt hàng giả hàng nhái vi phạm quyền sở hữu trí tuệ đã bị phát hiện xử lý.
Và đây sẽ là nơi mà người tiêu dùng trang bị thêm những kiến thức, kỹ năng, khả năng nhận biết về sản phẩm, hạn chế thấp nhất rủi ro trong quá trình mua sắm. Phản ánh của phóng viên thời sự.
Phân biệt nước hoa thật và giả.
Là một trong hơn
Sản phẩm được trưng bày tại đây để hướng dẫn chị Phương Anh cũng như nhiều người tiêu dùng khác tránh mua phải hàng giả, hàng nhái trên thị trường. Như là nước hoa này, mình có thể xem mình biết được đâu là hàng thật hàng giả để mua được cái nước hoa tốt nhất để mang về dùng mà hàng chất lượng, giá cả phải chăng, không phải hàng lậu hàng dởm là được. Mình thấy ở trên thị trường bây giờ ấy,
Trí tuệ là phải đặc biệt quan tâm tới các biện pháp phòng ngừa.
Trong đó, công tác thông tin tuyên truyền, phổ biến tới người tiêu dùng rất quan trọng.
Việc mở cửa phòng trưng bày hàng thật hàng giả với nhiều mặt hàng khác nhau sẽ giúp người tiêu dùng và doanh nghiệp trang bị thêm kiến thức để nhận biết hàng hóa các loại trên thị trường.
Phân biệt được đâu là thật, đâu là giả để tránh những hệ lụy đáng tiếc xảy ra.
Việc tổ chức phòng trưng bày cũng là một cái phương pháp để có thể truyền tải thông tin đến cho người tiêu dùng và những khách tham quan.
Để có thể gây dựng nên cho mọi người một cái ý thức về việc phòng chống hàng giả, hàng nhái.
Đặc biệt là trong dịp cuối năm khi mà cái sức mua rất là lớn.
Thì mọi người cần phải có một cái ý thức cao hơn nữa về việc đề phòng các sản phẩm hàng giả, hàng nhái trôi nổi trên thị trường.
Thứ nhất là cũng để tránh việc ảnh hưởng đến sức khỏe và trong quá trình sử dụng.
Với cái việc mở một cái phòng trưng bày để phân biệt hàng thật, hàng giả.
Để từ đó giúp cho cái người tiêu dùng.
Biết được và có cái cơ sở để xác định đâu là hàng thật, hàng giả một cách tương đối chắc chắn ấy.
Cũng là một cái biện pháp rất tốt.
Vì thực ra rất nhiều người cứ nói rằng là hàng thật với hàng giả nó khác nhau cái gì.
Thì nhiều người vẫn không biết.
Đấy là chúng ta phải nói thật với nhau như vậy.
Và rõ ràng là nếu như chỉ dừng lại ở một cái phòng trưng bày đó.
Thì nó, tôi cho rằng nó chưa đủ.
Mà có lẽ là phải có rất nhiều các cái phòng trưng bày.
ở nhiều cái nơi đó
Nhiều cái địa điểm khác nhau.
Và nhiều cái tỉnh thành khác nhau.
Thì từ đó mới giúp cho cái người dân nâng cao cái nhận thức đấu tranh chống cái hàng giả, hàng nhái.
Trong thời gian tới, quản lý thị trường sẽ tổ chức sự kiện trưng bày hàng thật hàng giả thường xuyên.
Với các chuyên đề, chủ đề khác nhau.
Bên cạnh đó, trên nền tảng TikTok sẽ phát triển hai tài khoản mang tên.
Thật giả Review và Quản lý thị trường News.
Để qua đó cập nhật thông tin về các vụ kiểm tra, kiểm soát của lực lượng quản lý thị trường.
Cung cấp thông tin, dấu hiệu nhận biết hàng thật, hàng giả của các sản phẩm.
Nhằm nâng cao hiệu quả của công tác phòng chống hàng giả, hàng nhái.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có đề xuất chính phủ văn bản về nghỉ Tết Nhâm Dần.
Và Quốc khánh năm 2000.
Trước đó, dự thảo của đề xuất này đã nhận được sự đồng thuận của 16 bộ, cơ quan, tổ chức liên quan.
Đối tượng điều chỉnh của đề xuất là cán bộ công chức viên chức và người lao động của.
Các cơ quan hành chính sự nghiệp, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội và người lao động thuộc khối doanh nghiệp không phải là công chức viên chức.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, với 5 ngày nghỉ theo quy định của Bộ luật Lao động.
Lịch nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 được đề xuất gồm một ngày trước Tết và 4 ngày sau Tết.
Lý giải của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, việc bố trí này nhằm đảm bảo việc hài hòa nghỉ trước và sau Tết.
Công chức và viên chức sẽ có 9 ngày nghỉ trong dịp Tết Nguyên đán gồm 5 ngày nghỉ theo luật lao động và 4 ngày nghỉ cuối tuần.
Của 2 tuần trước và sau.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 đã tác động lớn đến đời sống hàng ngày, trong đó có việc thay đổi thói quen tiêu dùng của rất nhiều người.
Các sản phẩm chăm sóc sức khỏe dần được nhận được nhiều sự quan tâm và có lượng tiêu thụ rất lớn.
Đông trùng hạ thảo là một loại thảo dược quý hiếm được biết đến với công dụng tăng cường sức đề kháng để điều trị nhiều bệnh.
Hiện đang là một trong số sản phẩm được người tiêu dùng lựa chọn.
Tuy nhiên, giữa những vô vàn đơn vị sản xuất kinh doanh đông trùng hạ thảo, tìm được sản phẩm đông trùng hạ thảo chất lượng không phải là điều dễ dàng.
Trước hết, người tiêu dùng cần phải hiểu đúng về đông trùng hạ thảo.
Đông trùng hạ thảo hay còn được gọi là đông trùng thảo, hạ thảo đông trùng hoặc trùng thảo.
Về bản chất, đây là một dạng ký sinh của một loài nấm có tên gọi Ophiocordyceps sinensis.
Đông trùng hạ thảo là loại biệt dược có sự kết hợp kỳ diệu giữa thực vật và động vật.
Nên nó sở hữu hàng trăm dưỡng chất tốt cho sức khỏe.
Đông trùng hạ thảo nó có tác dụng bổ thận ích phế.
Thế và chúng ta thấy là ngày nay qua cái thực tế thì người ta cũng nhận thấy rằng đông trùng hạ thảo nó có tác dụng như là tăng cường cái hệ thống miễn dịch cho cơ thể.
Để giúp phòng chống cơ thể, phòng chống các cái bệnh tật này.
Cũng như là nó sẽ điều hòa các cái hệ thống tim mạch này.
Rồi là hỗ trợ trong việc điều trị các bệnh lý về thận, về gan.
Và đặc biệt là nó nâng cao cái sức khỏe, giúp cho người bệnh ăn ngon ngủ yên hơn.
Trước sự quý hiếm của đông trùng hạ thảo tự nhiên.
Nhiều nước trên thế giới đã áp dụng khoa học kỹ thuật để nuôi trồng đông trùng hạ thảo nhân tạo.
Như Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản và cả Việt Nam.
Do vậy hiện có hai loại đông trùng hạ thảo.
Một là đông trùng hạ thảo thiên nhiên.
Hai là trùng thảo nhân tạo.
Loại trùng thảo này cũng có giá trị sinh học cao gần sát với loại tự nhiên.
Đông trùng hạ thảo được nuôi cấy nhiều ở Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan và tại Việt Nam.
Trải qua những khó khăn.
Đến nay, Việt Nam đã có rất nhiều đơn vị nuôi trồng thành công đông trùng hạ thảo.
Và đã được người tiêu dùng ủng hộ rất nhiệt tình.
Bởi những sản phẩm đông trùng hạ thảo nhân tạo này.
Có giá thành rẻ mà chất lượng không hề thua kém đông trùng hạ thảo tự nhiên.
Thế là một bác sĩ thì tôi rất quan tâm đến chất lượng của sản phẩm.
Và nhận thấy rằng là đông trùng hạ thảo sản phẩm ở trong nước.
Cũng có những cái sản phẩm mà cái chất lượng nó rất là tốt.
Như là các cái sản phẩm.

Đặc biệt là gần đây thì tôi có sử dụng cái sản phẩm đông trùng hạ thảo Hector.
Đó là cái sản phẩm mà sau khi dùng thì thấy chất lượng rất là tốt.
Sản phẩm Hector rất là đa dạng.
Từ sợi nấm, viên nang và sản phẩm nước.
Đông trùng hạ thảo kết hợp với lại colagen.
Đông trùng hạ thảo kết hợp với sâm.
Đặc biệt là cái sản phẩm đông trùng hạ thảo kết hợp với collagen.
Là cái sản phẩm nước đầu tiên xuất hiện.
Trên thị trường Việt Nam.
Và đã được chị em phụ nữ rất là tin dùng.
Một điều nữa là cái sản phẩm đông trùng hạ thảo.
Kết hợp với lại sâm ấy.
Thì đã được công đoàn của Bộ Y tế.
Cũng như là các bệnh viện.
Các doanh nhân.
Mua rất là nhiều.
Để hỗ trợ cung cấp cho.
Những cái chiến sĩ áo trắng.
Tuy nhiên, bên cạnh những đơn vị dày công nghiên cứu.
Để cho ra sản phẩm đông trùng hạ thảo.
Có chất lượng, giá thành hợp lý.
thì việc có quả đồng trùng hạ thảo
và có quá nhiều sản phẩm đồng trùng hạ thảo
Trên thị trường như hiện nay.
Khiến người tiêu dùng hoang mang, lo lắng là điều dễ hiểu.
Chính vì vậy, người tiêu dùng cần phải tìm hiểu.
Cân nhắc khi có nhu cầu sử dụng.
Các sản phẩm đông trùng hạ thảo.
Tránh tình trạng tiền mất tật mang.
Với các sản phẩm trà trộn kém chất lượng.
Trẻ nhỏ ở độ tuổi tập nói.
Phải nghỉ học do dịch Covid 19.
Phụ huynh thì thường ít tương tác với con em.
Và thường để cho con xem TV.
Điện thoại cho con không quậy phá.
Đây là một trong những nguyên nhân.
Khiến trẻ mầm non chậm nói.
Đang có chiều hướng gia tăng trong giai đoạn này.
Vậy cha mẹ cần làm gì để khắc phục?
Tình trạng chậm nói của trẻ.
Những thông tin hữu ích sẽ có trong phóng sự sau đây.
Độ tuổi này, căn cứ vào các mốc phát triển ngôn ngữ.
Thì cháu đã có thể nói được các câu hoàn chỉnh.
Thậm chí hát được những bài hát ngắn.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Cháu bé này không được đến nhà trẻ.
Chủ yếu là làm bạn.
Với tv, điện thoại.
Do vậy đến giờ cháu vẫn chưa nói được nhiều.
Theo nghiên cứu.
Chính các thiết bị điện tử này.
Có thể làm tăng 50% nguy cơ chậm nói.
Ở trẻ nhỏ.
Trước nghỉ dịch thì bé có đi học.
Thì cũng có bập bõm nói được vài từ.
Nhưng mà do thời gian nghỉ dịch dài ở nhà ấy.
Thì đợt này là bé không thấy nói mấy.
Tự dưng ít nói đi và mình cũng lo lắng lắm.
Trên thực tế.
Ngay từ khi trẻ được 4 tháng tuổi.
Là cha mẹ đã cần theo dõi sự phát triển ngôn ngữ của con.
Nhưng nhiều gia đình.
Có con chậm nói.
Lại không biết hoặc chủ quan.
Khiến con có nguy cơ bị rối loạn hành vi.
Và cảm xúc.
Điều này ảnh hưởng đến khả năng giao tiếp.
Về sau của trẻ nhỏ.
Thực ra với một trẻ chậm phát triển ngôn ngữ.
Thì gia đình cần phải lưu tâm.
Mấy cái vấn đề sau.
Một đó là phải đi khám sàng lọc.
Về cái khả năng tiếp nhận.
Và xử lý thông tin của trẻ.
Trẻ cần phải được ngủ trước 10 giờ tối.
Chậm nhất là 10 rưỡi tối.
Nếu theo lịch.
Các thành phố.
Và trẻ phải được đánh thức dậy.
Ở khoảng tầm 6 giờ sáng.
Chậm nhất là đến 7 giờ sáng.
Trẻ phải được đánh thức rồi.
Bên cạnh các cái giải pháp về giáo dục.
Và thay đổi cái môi trường sống cho trẻ.
Một cách tích cực.
Thì gia đình cũng phải hết sức lưu tâm.
Đến giải pháp về mặt dinh dưỡng.
Tránh ăn các thức ăn có nguồn gốc.
Về mặt công nghiệp.
Nên bổ sung cho trẻ những cái vi chất.
Ví dụ như là magie, sắt, canxi.
Và đặc biệt phải chú tâm đến.
Sử dụng những cái sản phẩm.
Có nguồn gốc về tự nhiên.
Ví dụ như là omega thực vật.
Sẽ được ưu tiên sử dụng.
Để giúp các con có khả năng.
Hấp thụ các chất dinh dưỡng tốt.
Và có khả năng xử lý thông tin.
Tốt, tập trung hơn trong cái quá trình mà.
Tương tác với bố mẹ.
Hay tương tác với các nhà chuyên môn.
Để hỗ trợ trẻ chậm nói.
Các bậc cha mẹ nên điều chỉnh.
Về tương tác, giao tiếp với bé trong gia đình.
Điều chỉnh lại cách dạy ngôn ngữ cho bé.
Ngoài ra các bác sĩ.
Cũng đưa ra lời khuyên.
Cha mẹ nên tăng cường cho trẻ.
Dùng omega thực vật.
Có hai cái ưu điểm lớn.
Của cái omega thực vật ấy.
Thứ nhất là nó có thể vào.
Trong cơ thể và nó chuyển thành cái khác.
Ví dụ cụ thể là cái ALA.
Nó chuyển thành cái.
Hoặc là cái EPA có thể nó chuyển thành.
Cái DHA được.
Cái ưu điểm của cái.
Omega thực vật ấy.
Thì nó sử dụng dễ hơn.
Nhất là đối với trẻ em.
Thì nó không có mùi.
Đấy.
Và cụ thể nó không có mùi tanh.
Tăng cường cái hoạt động của cái trí não.
Tăng cường cái trí nhớ cho trẻ em.
Tăng cường cái phản xạ thần kinh.
Nhanh nhạy hơn.
Và nó đáp ứng với lại.
Các cái kích thích từ môi trường bên ngoài.
Đại dịch covid mười chín.
Còn diễn biến phức tạp.
Để trẻ phát triển tốt về thể chất.
Trí tuệ và ngôn ngữ.
Cha mẹ cần dành nhiều thời gian.
Vui chơi, trò chuyện cùng trẻ.
Ngoài ra, cha mẹ cũng cần chú trọng.
Bổ sung đầy đủ.
Dưỡng chất cho bé.
Trong đó sự hỗ trợ từ omega thực vật.
Cũng là một liệu pháp an toàn.
Và hiệu quả, giúp tăng cường hoạt động trí não.
Để trẻ phát triển toàn diện hơn.
Và giúp các bé chậm nói.
Sớm bắt kịp các bạn đồng trang lứa.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.